Nguyên nhân học sinh ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì tại huyện miền núi Sơn Hà vào ngày 10 tháng 3 là nhiễm vi sinh vật Salmonella.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi đề nghị Trung tâm Y tế các huyện Sơn Hà, Sơn Tây phối hợp với các cơ quan ban ngành trên địa bàn huyện.
Tăng cường công tác truyền thông, kiểm tra, giám sát về vệ sinh an toàn thực phẩm, đặc biệt là thức ăn đường phố.
Nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm sau khi một số người ăn nấm tại xã Sơn Long, huyện Sơn Tây vào ngày 12 tháng 3 là độc tố psilocin gây ảo giác trong nấm.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Sơn Tây phối hợp với phòng y tế huyện và các cơ quan, ban ngành liên quan.
Tăng cường công tác truyền thông về ngộ độc nấm, về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Liên quan vụ ngộ độc sau khi học sinh ăn kẹo mua trước cổng trường tại huyện Nghĩa Hành xảy ra vào ngày 28 tháng 3 mới đây.
Khiến 16 học sinh nhập viện cấp cứu, điều trị.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Lấy mẫu gửi Viện Pasteur Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa để xét nghiệm liên quan tiền chất.
Trước tình trạng nhiều vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn liên quan nhiều thức ăn đường phố, đồ ăn bán trước cổng trường.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các địa phương khi xảy ra sự việc cần báo cáo nhanh về Sở Y tế, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm để xử lý và chỉ đạo kịp thời.
Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết, từ đầu năm tới giờ, liên tục ban hành các văn bản chỉ đạo liên quan đến vấn đề an toàn thực phẩm.
Trong đó có thức ăn đường phố.
Liên quan các vụ ngộ độc cho học sinh thì cơ sở công thương giáo dục tham gia vào việc truyền thông giáo dục cho các cháu.
Liên quan đến thức ăn không rõ nguồn gốc.
Sở Công Thương và quản lý thị trường cũng phải tham gia sâu vào vấn đề cung ứng, giám sát hàng hóa liên quan đến thức ăn đường phố, kẹo bánh bán trước cổng trường.
Mới đây, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang truy tìm đối tượng đập vỡ kính ô tô giữa ban ngày ở trung tâm thành phố để trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 4 tháng 4, một người đàn ông điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Peugeot đến một ngân hàng tại thành phố Buôn Ma Thuột để rút tiền.
Sau đó, người này để tiền trong xe rồi lái đến một cửa tiệm trên đường Lê Thánh Tông, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột và đỗ xe bên đường để vào cắt tóc.
Khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, đối tượng mặc áo xanh theo dõi, biết chủ xe đã vào cửa tiệm nên dùng vật cứng đập vỡ kính xe phía sau, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Sau khi phát hiện sự việc, chủ xe trình báo cơ quan công an, được biết tài sản bị lấy đi trị giá hàng trăm triệu đồng, vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Sau đây là các tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
cảnh danh là thánh phá hít lan ngọc sau khi tham gia trị đẹp mùa một đã có sự cải thiện đáng kể
Hụi hụi khi bị loại là Huyền Baby và Khổng Tú Quỳnh. Cuối cùng là sự góp mặt của Ninh Dương Lan Ngọc, á quân của cuộc thi. Trang Pháp là đại diện của chữ cái đầu tiên của nhóm L, lấy cảm hứng từ nữ thần tự do Libertas. Nữ ca sĩ được yêu thích bởi sự đa tài, cân được mọi lĩnh vực từ hát, nhảy đến sáng tác nhạc. Với nguồn năng lượng mạnh mẽ và lực lượng fan hùng hậu sau Chị Đẹp, nhiều khán giả tin rằng giọng ca Chocolate sẽ thành công dẫn dắt Lunas tỏa sáng. Lan Ngọc là gương mặt vừa khiến netizen thích thú, vừa gây tò mò bởi khả năng ca hát trời phú. Từng được mệnh danh là thánh phá hit, Lan Ngọc sau khi tham gia Chị Đẹp mùa 1 đã có sự cải thiện đáng kể. Nữ diễn viên được netizen trao vai trò visual và main dancer của nhóm bởi nhan sắc cuốn hút cùng khả năng vũ đạo điêu luyện.
Sự trở lại của Huyền Baby đã tạo nên hiệu ứng khủng sau khi bị loại một cách tiếc nuối.
Phú Bà được cho là một mảnh ghép đa tài của Lunas khi sở hữu nhiều thế mạnh, từ tiềm lực kinh tế đến ca hát, vũ đạo và visual.
Diệp Lâm Anh cũng mang đến màu sắc của nữ thần Nyx bằng sự bí ẩn và từng trải.
Trong Chị đẹp mùa 1, Diệp Lâm Anh gây ấn tượng bởi khả năng biến hóa đa dạng, mang đến hình ảnh vừa cá tính vừa quyến rũ.
Bên cạnh đó, với thế mạnh là vũ đạo, Diệp Lâm Anh được kỳ vọng sẽ bộc lộ được hết khả năng.
Mảnh ghép cuối cùng là Khổng Tú Quỳnh, người đại diện cho nữ thần mặt trăng Selena.
Nữ chủ nhân của ca khúc Lạnh luôn mang đến hình ảnh một cô nàng nữ tính, đậm vai idol K-pop.
Bên cạnh đó, chất giọng không tuổi của Khổng Tú Quỳnh cũng sẽ là một màu sắc riêng cho Lunas. Trước khi Lunas được thành lập, năm nữ thần của chị đẹp đạp gió rẽ sóng.
Đã từng trình diễn trong nhiều chương trình cùng các chị đẹp khác và nhận được sự ủng hộ lớn từ khán giả.
Phần đông người hâm mộ đều cho rằng sự đồng đều giữa visual, năng lượng và kỹ năng trình diễn của các chị đẹp hoàn toàn không thua kém những nhóm nhạc K-pop.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.